Chỉ hơn 2 giờ từ nhà đến bệnh viện để khám bệnh, ông Nông Ngọc Phôi, trú huyện Thông Nông.
Tỉnh Cao Bằng đã tử vong sau khi được bác sĩ tiêm thuốc kháng sinh Vimotram.
Trước đó do bị bệnh gút, ngày 3 tháng 4, ông Nông Ngọc Phôi đến khám bệnh tại khoa nội.
Bệnh viện Đa khoa huyện Thông Nông. Sau khi khám xác định bệnh, thực hiện y lệnh của bác sĩ.
Điều dưỡng Nông Thị Hằng đã tiêm thuốc kháng sinh Vimotram 1,5 gram.
Ngay lập tức, ông Phôi đột nhiên xuất hiện những dấu hiệu bất thường.
Mặc dù theo ông Nguyễn Trung Thông, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Thông Nông khẳng định.
Bệnh viện đã sử dụng các quy trình cấp cứu, nhưng sau hơn 10 phút, bệnh nhân Nông Ngọc Phôi đã tử vong sau đó.
Gia đình nạn nhân đã trình báo sự việc với công an và lực lượng chức năng đã khẩn trương triển khai.
Các biện pháp nghiệp vụ, điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết của ông Phôi.